Toàn xã hội cũng đang thể hiện sự quan tâm, hỗ trợ với họ.
Theo thống kê của Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội, toàn thành phố có hơn 100.000 người khuyết tật.
Hơn 99% gia đình có thành viên là người khuyết tật hiện không phải sống trong cảnh nghèo.
Chính việc có nghề nghiệp ổn định đang giúp những người khuyết tật tự tin hơn trong cuộc sống.
Vượt lên trên hoàn cảnh để sống vui, sống khỏe.
Nhà nước chẳng hạn, của tư nhân cũng như của nhà nước với các trung tâm dịch vụ việc làm để làm sao mà người khuyết tật có thể tiếp cận được các cái.
Tuyển dụng các cái doanh nghiệp mà có mong muốn tuyển dụng lao động là người khuyết tật vào để làm việc, và đấy là một cái cách để mà thúc đẩy cái sự hòa nhập người khuyết tật vào trong cái thị trường lao động. Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện cả nước có hơn 6,2 triệu người khuyết tật.
Trong đó số người trong độ tuổi lao động có thể tham gia lao động chiếm 31,7.
Thế nhưng, tỷ lệ có việc làm đối với người lao động là người khuyết tật chỉ chiếm 36%.
Trong khi tỷ lệ này ở người không khuyết tật là hơn 60.
Có lẽ những rào cản với người khuyết tật khi tiếp cận với công việc vẫn còn.
thế nhưng tỷ lệ có việc làm đối với người khuyết tật chỉ chiếm ba mươi sáu
Vượt qua những điều đó, họ vẫn đang hàng ngày nỗ lực lao động và cống hiến.
Phát huy những giá trị riêng của bản thân.
Để từ đó vẽ lên những bức tranh hoàn hảo của cuộc sống.
Từ những mảnh ghép vụn vặt, xóa đi những ranh giới của sự tự ti, mặc cảm.